Nhà lưu niệm cụ Huỳnh Thúc Kháng và khu di tích trụ sở Ủy ban Kháng chiến Hành chính Nam Trung Bộ.
Ở thôn Phú Bình, thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành là nơi nhà chí sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng.
Từng ở làm việc trong thời gian từ tháng 12 năm 1946 đến tháng 4 năm 19.
Những kỷ vật lúc sinh thời của cụ còn lưu lại nơi đây đã phần nào thể hiện cách sống giản dị.
Gần gũi và những tình cảm nồng hậu của người dân Nghĩa Hành đối với cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Đây là những vật dụng thân thiết gắn bó với quyền Chủ tịch nước Huỳnh Thúc Kháng.
Khi người còn sống và làm việc tại đây để chỉ đạo kháng chiến chống Pháp.
Trải qua sự tàn phá của thời gian, những vật dụng ở đây đã nhuốm màu thời gian.
Nhưng vẫn gợi lên những mẩu chuyện giản dị về cốt cách thanh cao của nhà trí sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng.
Cái đèn này thì được cụ sử dụng như là để mà thì ngày xưa thì chưa có điện.
Thì dùng cái đèn này để mà.
Như là viết tài liệu hay là xem tài liệu.
Đó. Ngoài ra thì còn sử dụng với mục đích như là đi công việc.
Cái đàn này khi mà trong quá trình mà cụ đi làm việc.
Như đi ban đêm thì cụ dùng để mà.
Như là dùng để sử dụng ánh sáng để mà mình đi trong đêm.
Như là bây giờ nó thay cho cái đèn pin bây giờ vậy.
Bộ áo dài khăn xếp, trang phục giản đơn, tươm tất.
Theo phong thái giản dị lúc sinh thời của nguyên Chủ tịch nước.
Huỳnh Thúc Kháng trong những năm kháng chiến chống Pháp.
Ngôi nhà ba gian, mái lợp tranh với kiến trúc cổ xưa.
Những kỷ vật quý giá gắn liền với cuộc đời của cụ Huỳnh.
Như chiếc áo dài, khăn đóng, cặp kính lão.
Hay bộ trường kỷ cụ thường dùng để bàn việc nước.
Vẫn còn được giữ nguyên vẹn.
Cố kể lại cho bà nội là cụ là về đây là ở.
Xem như là mình dân bình thường thôi chứ không có nghĩ là cán bộ gì hết. Dạ.
Không có người lớn gì hết, cán bộ.
Lúc mà cụ mất rồi cứ nói là.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng là cụ có chức quyền lớn.
Nuôi cán bộ lớn.
Hồi đó là cụ sống rất giản dị giống như dân bình thường.
Có vậy.
Tuy lưu lại ở thôn Phú Bình, huyện Nghĩa Hành.
Chỉ vẻn vẹn có 5 tháng cuối đời.
Nhưng những hình ảnh về bậc hiện tài yêu nước Huỳnh Thúc Kháng.
Đã đọng lại trong lòng nhân dân một cách sâu sắc.
Cả đời giữ vững phong thái của nhà nho.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng không màng danh lợi.
Lo cho dân được tự do.
Nước được độc lập.
Và những kỷ vật đi cùng năm tháng.
Đã minh chứng cho một nhân cách lớn. Mai mẹ chồng kể lại là cụ mất á, là dân tới đông lắm, mà đi làm lễ cũng đông lắm, đi trong.
Đêm mà đi giờ dân đi giờ lắm, đi ra tới ngoài núi Ấn đó châu là mà mẹ chồng của cô đó mới làm một quả bánh to bát con rồng con phụng mà đủ màu đủ sắc hết, đem lên dân để đưa cúng cụ. Để tưởng nhớ và khắc ghi công lao to lớn.
Của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Hàng năm, nhiều du khách, thế hệ con cháu của cụ Huỳnh.
Cũng như nhân dân trong vùng.
Thường xuyên đến thăm và dâng hương tri ân.
Trước bàn thờ cụ trong nhà tưởng niệm.
Ở đó những kỷ vật, những câu chuyện về cụ.
Đã khắc họa rõ ràng về một nhân cách lớn.
Đã sống trọn đời thanh bạch.
Vì đất nước và.
hẹn gặp lại
Nam.